Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đăng đàn trả lời chất vấn đại biểu Quốc hội những tồn tại trong ngành xây dựng như quy hoạch treo, quy hoạch bị phá vỡ đã được các đại biểu Quốc hội thẳng thắn chất vấn.
Bên cạnh đó, công tác quản lý thị trường bất động sản, xử lý bất cập trong nhà quản lý nhà chung cư cũng rất được các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Là người đầu tiên chất vấn, đại biểu Nguyễn Thị Kim Thúy, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng đề nghị Bộ trưởng đưa ra giải pháp khắc phục tình trạng phát triển tràn lan khu đô thị không có người ở, khu đô thị phá vỡ quy hoạch như hiện nay.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết, một là trách nhiệm của Bộ trưởng và ngành xây dựng trong vấn đề này như thế nào? Hai, Bộ trưởng có những giải pháp gì, lộ trình thế nào để giải quyết những bất cập nói trên? Ba, người dân.
Và Quốc hội cần chờ thời gian bao nhiêu nữa để tình trạng nêu trên được giải quyết một cách căn bản?
Trả lời vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà thừa nhận những tồn tại như đại biểu Thúy nêu.
Ông Phạm Hồng Hà cho rằng dù có cố gắng, cơ quan quản lý địa phương vẫn còn hạn chế trong kiểm soát trật tự xây dựng đô thị.
Nên xảy ra tình trạng xây nhà cao tầng trong nội đô, khu đô thị không đi kèm quy hoạch hạ tầng. Nhưng mà tôi tin rằng là tới đây chúng ta tiếp tục hoàn thiện cái quy định.
Chúng ta tăng cường công tác quản lý nhà nước, chúng ta phối hợp chặt chẽ giữa các cái lực lượng, các cái cơ quan, các bộ ban ngành trong bộ máy quản lý.
Và cái sự đồng tình ủng hộ nhân dân thì những cái hạn chế về phát triển đô thị trong thời gian tới.
Nó cũng sẽ có những cái chuyển biến theo cái chiều hướng chúng ta kiểm soát được và ngày càng giảm thiểu.
Trong khi đó, nêu một ví dụ cụ thể về sai phạm tại tòa nhà 8B Lê Trực và khu đô thị HH Linh Đàm.
Đại biểu Nguyễn Thanh Hồng đề nghị Bộ trưởng đưa ra giải pháp xử lý.
Điểm hai công trình sai phạm này. Đề nghị Bộ trưởng cho biết cam kết của Bộ trưởng trong việc phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong việc xử lý dứt điểm tòa nhà 8B Lê Trực và khu chung cư HH tại khu đô thị Linh Đàm.
Bộ trưởng Phạm Hồng Hà cho rằng việc xử lý vi phạm hai công trình này thuộc về thành phố Hà Nội.
Bộ Xây dựng sẽ sẵn sàng phối hợp với Hà Nội sử dụng các.

Viện Khoa học Công nghệ của Bộ rồi một số các đơn vị của Bộ để giúp Hà Nội.
Nếu Hà Nội yêu cầu để có cái đánh giá chính xác và đưa ra những cái phương án xử lý phá dỡ cho nó tốt hơn.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Thanh Hồng dơ bảng tranh luận và cho rằng Bộ trưởng Phạm Hồng Hà.
Tỏ rõ sự lúng túng trước câu hỏi của đại biểu.
Cái thứ nhất là khi nói tòa nhà 8B Lê Trực thì Bộ trưởng có nói là.
Nếu Hà Nội yêu cầu thì bộ mới phối hợp.
Như thế là nó không đúng với cái vị trí của một cái bộ quản lý nhà nước, giúp chính phủ thống nhất quản lý nhà nước.
Và cái vấn đề HH thì Bộ trưởng nói là đã có sai phạm rồi, còn xử lý.
Cái vấn đề đặt ra là cử tri và chúng tôi muốn biết là bao giờ thì xử lý được những vấn đề đấy.
Trả lời đại biểu Nguyễn Thanh Hồng, Bộ trưởng Phạm Hồng Hà cho rằng.
Trong công tác phối hợp xử lý tòa nhà 8B Lê Trực.
Thì Bộ đã có văn bản đôn đốc công tác xử lý, gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bộ đã có tham gia ý kiến gửi các sở ngành để đánh giá chịu lực công trình.
Ngày mai, Bộ trưởng Bộ Xây dựng tiếp tục trả lời chất vấn các đại biểu.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng tham gia trả lời và làm rõ các vấn đề đại biểu nêu.